Căn cứ vào tính chất mức độ của vụ việc và quy định của pháp luật.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Văn Ni 18 năm tù và Nguyễn Hoài Thắng 14 năm tù về tội giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Cát của tỉnh Bình Định cho biết đã ra quyết định khởi tố hình sự.
Đối với 6 đối tượng về hành vi đánh bạc dưới hình thức lắc bầu cua ăn tiền.
Vào tối ngày 25 tháng 11, Công an huyện Phù Cát đã phối hợp với Công an xã Cát Khánh.
Phát hiện bắt quả tang một ổ cờ bạc tại khu vực xã Cát Khánh.
Đây là ổ cờ bạc do Nguyễn Tấn Thả cầm lái, cầm cái.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện có 6 đối tượng tham gia.
Thu giữ tại hiện trường hơn 50 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan đến hoạt động đánh bạc của các đối tượng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Cát đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.